Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, 15 ngày đầu tháng 4 này, Việt Nam xuất khẩu hơn 32.500 tấn gạo, trị giá đạt 15 triệu đô la Mỹ.
Cộng dồn từ đầu năm đến giữa tháng 4, Việt Nam đã xuất khẩu 1,68 triệu tấn gạo, trị giá đạt khoảng 774 triệu đô la Mỹ.
Cụ thể, tổng lượng gạo Việt Nam xuất sang Trung Quốc trong 3 tháng đầu năm đạt mức 162.000 tấn, chiếm 11% lượng xuất đi của Việt Nam.
Giá gạo mà Trung Quốc nhập của Việt Nam bình quân đạt 12,7 triệu đồng một tấn, cao hơn giá Việt Nam bán cho các nước khác khoảng 2,7 triệu đồng một tấn và tăng hơn 1,7 triệu đồng một tấn so với năm ngoái.
Ngoài gạo thì Trung Quốc còn tăng cường nhập khẩu các sản phẩm máy tính, sản phẩm điện tử, linh kiện cùng điện thoại linh kiện từ Việt Nam.
Tuy nhiên, có rất nhiều loại hàng hóa từ Việt Nam xuất sang Trung Quốc đã giảm mạnh, trong đó có mặt hàng thủy sản, dầu thô, quặng và khoáng sản.